Sáng 17 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức trao huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước cho giáo sư người Pháp Roel Nora.
Vì những đóng góp của ông cho sự nghiệp y tế thủ đô.
Đây là huân chương hữu nghị cao quý nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trao tặng cho người nước ngoài.
Những năm qua, giáo sư Roenera nhiều lần thăm và làm việc tại Hà Nội để tìm hiểu hệ thống y tế thủ đô.
Trong thời gian công tác tại Việt Nam, ông trực tiếp thực hiện nhiều ca phẫu thuật khó, đem lại cơ hội sống cho bệnh nhân. Năm.
Năm 2016, giáo sư đã tư vấn để Hà Nội hoàn thành trung tâm kỹ thuật cao về tiêu hóa thuộc Bệnh viện Sanh Pôn.
Ghi nhận những đóng góp của giáo sư Roel Nera, Chủ tịch nước đã quyết định trao tặng huân chương hữu nghị cho ông.
Phát biểu sau khi nhận huân chương, giáo sư Roenera nhấn mạnh, quan hệ hợp tác trong lĩnh vực y tế giữa Việt Nam và Pháp đã từ lâu đời.
Ông mong muốn tiếp tục đóng góp công sức đào tạo nguồn nhân lực cho ngành y Hà Nội.